Phút sáng ngày hôm nay, tại công ty gỗ Bình Minh, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Nhiều công nhân đang làm việc thì bất ngờ có tiếng nổ lớn.
Vụ việc được cho là do nổ lò hơi.
Các cơ quan chức năng cho biết đã bước đầu xác định 6 nạn nhân tử vong.
Ngay sau khi vụ nổ xảy ra, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai và huyện Vĩnh Cửu đã đến hiện trường chỉ đạo công tác cứu hộ.
Hiện nguyên nhân của vụ nổ đang được tiếp tục làm rõ.
Bốn đối tượng có hành vi mua bán trái phép 4 bánh heroin tại quốc lộ 70.
Thuộc tổ 30 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai đã bị công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
8 giờ 55 phút ngày 27 tháng 4 tại khu vực trên, công an thành phố Lào Cai đã bắt quả tang ba đối tượng.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy gồm Giàng A Dơ, Giàng A Tánh cùng chú ở huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Giàng Thị Xóa, chú ở huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai, thu giữ tại hiện trường 4 bánh heroin, một xe máy.
Ba điện thoại di động, 5.500.000 đồng cùng một số vật chứng có liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Giàng Tú.
Trú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Dạng sáng ngày hôm nay, tổ tuần tra bảo đảm an ninh trật tự thuộc Công an tỉnh Cà Mau đã kết hợp.
Cùng công an huyện Cái Nước đã kiểm tra, phát hiện nhiều đối tượng đang có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong nhà nghỉ thuộc địa bàn ấp Sở Tại, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước.
Kiểm tra phòng số 9 nhà nghỉ Hưng Thịnh.
Lực lượng đã phát hiện 7 đối tượng, trong đó có hai nữ có liên quan đến hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường thu giữ một đĩa xứ màu trắng, bên trên còn dính chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Qua test nhanh, 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Theo lời khai ban đầu, Bùi Quốc Cường sinh năm 1999, chú huyện Trần Văn Thời đã rủ các đối tượng khác.
Thuê phòng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đã được bàn giao về công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau để tiếp tục xử lý.
Vào ngày hôm nay, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Phạm Thị Ngọc Bích.
Sinh năm 1994, trú tại quận 8 để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó Bích đã cầm dao xông vào trụ sở công an phường 10, quận 8 tp hcm la hét.
Tại đây Bích đã dùng dao tấn công khiến cho hai người bị thương ở cổ và bụng.
Công an phường 10 đã khống chế bắt giữ đối tượng và đưa những người bị thương đi bệnh viện cấp cứu.
Kiểm tra nhanh.
Bích dương tính với ma túy.
Bước đầu công an xác định Bích bị ảo giác do sử dụng ma túy.
Đối tượng này từng có hành vi cố ý gây thương tích cho mẹ ruột và tự gây thương tích cho chính mình nhiều lần.
Thưa quý vị, trong suốt kỳ nghỉ lễ, các cán bộ chiến sĩ công an trong đó có các tổ công tác liên ngành 144.
Vẫn thực hiện nhiệm vụ trên toàn thành phố Hà Nội nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm để người dân và du khách có một kỳ nghỉ lễ vui tươi và an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, các tổ công tác thuộc lực lượng 141 Công an thành phố Hà Nội.
Thì triển khai cắm chốt đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự thì diễn ra hàng ngày.
Và những ngày nghỉ lễ như 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 cũng không phải là ngoại lệ.
Và các tổ công tác sẽ cắm chốt tại nhiều điểm khác nhau.
Nhằm xử lý các trường hợp cố tình vi phạm giao thông, qua đó đảm bảo tình hình an ninh trật tự nói chung.
Công tác kiểm tra nồng độ cồn người điều khiển phương tiện tham gia giao thông vẫn được các tổ công tác 141 triển khai đồng bộ.
Việc xử lý nghiêm cùng với nhận thức của người dân đã được thay đổi.
Chính vì vậy, việc phát hiện người vi phạm về lỗi nồng độ cồn là không có trong quá trình cắm chốt.
Anh cho kiểm tra nồng độ cồn nhá. Mời anh thổi vào đây.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều trường hợp vi phạm về lỗi không đội mũ bảo hiểm.
Và các trường hợp này đều được tổ công tác xử lý theo đúng quy định.
Vì người vi phạm có nhiều lý do được đưa ra khác nhau.
Bị hỏng qua.
Em quên em để mũ trong cốp.
Khổ quá, vừa mới tắm xong đi ra đón con.
Sao mũ mà không đội vào em?
Em vừa đi đá bóng về ướt lóc quá.
Eueuh.
Lý do được đưa ra.
Thế nhưng không có trường hợp nào là ngoại lệ.
Vi phạm đều được cán bộ tổ công tác thông báo cho người điều khiển phương tiện.
Bảo hiểm này.
Cháu có mang giấy phép lái xe không?
Không giấy phép lái xe.
Có đăng ký xe không?
Không đăng ký xe.
Các trường hợp vi phạm nhận thức được hành vi của mình.
Ý thức của người dân đã được tăng cao.
Đây chính là yếu.
Mấu chốt và quan trọng để góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự nói chung.
Thế nhưng với phương châm phòng ngừa và kịp thời ngăn chặn, lực lượng chức năng vẫn triển khai đồng bộ các nhiệm vụ.
Đặc biệt, các tổ công tác sẽ tập trung tại các tuyến đường, tuyến giao thông.
Có nguy cơ các nhóm thanh thiếu niên tụ tập đi xe máy tốc độ cao gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Bên cạnh việc cắm chốt sẽ triển khai tuần tra để kịp thời ngăn chặn xử lý các trường hợp.
Mang theo hung khí, vận chuyển các chất cấm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Phùng Văn Quốc.
Sinh năm 1999, trú ở tỉnh Bạc Liêu để điều tra về tội trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, Quốc làm thuê cho một hộ dân tại ấp 3 xã Vị Thanh, huyện Vị Thủy.
Vào giữa tháng 4 vừa qua, Quốc bị tai nạn giao thông nên được chủ cho về nhà nghỉ để trị thương.
Vào tối ngày 23 tháng 4, Quốc đã điều khiển xe mô tô đi từ nhà ở huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Quay trở lại nơi làm, đột nhập vào nhà và lấy trộm 120 triệu đồng trong kết sắt của chủ.
Sau khi trộm được tiền, Quốc đem đi tiêu xài cá nhân và cất giấu tại nhà riêng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Vị Thủy đã nhanh chóng bắt giữ được Quốc cùng với tang vật sau chưa đầy 24 giờ đồng hồ gây án.
Tại cơ quan công an, Quốc đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai vừa cho biết.
Do ảnh hưởng của bộ phận không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Từ đêm ngày 30 tháng 4 cho đến sáng ngày hôm nay, mùng 1 tháng 5.
Một số nơi tại Lào Cai đã xảy ra mưa nhỏ kèm theo rông lốc gây thiệt hại về tài sản hoa màu của nhân dân.
Cụ thể, rông lốc đã khiến cho 249 ngôi nhà bị tốc mái.
Địa phương chịu thiệt hại nặng nhất là huyện Văn Bàn với 183 ngôi nhà.
Trong đó một nhà tại xã Làng Giàng bị sập đổ hoàn toàn.
Ngôi nhà bị thiệt hại ở mức 50 đến 70%, 56 ngôi nhà bị thiệt hại từ 30.
Các huyện Bát Sát, Bảo Thắng, thành phố Lào Cai, Sapa đều có nhà chịu ảnh hưởng do thiên tai.
Trong sản xuất nông nghiệp có trên 29 hectare ngô bị thiệt hại, tập trung chủ yếu tại huyện Văn Bàn.
Với 26 hectare chịu mức độ ảnh hưởng trên 70%.
Ước tính thiệt hại ban đầu do thiên tai gây ra trên địa bàn tỉnh Lào Cai là trên 10 tỷ đồng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương đã chỉ đạo các xã.
Huy động lực lượng tại chỗ hỗ trợ cho người dân dọn dẹp, vệ sinh, gia cố, sửa chữa nhà ở.
Thu dọn cây xanh bị gãy đổ để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Cho đến 10 giờ sáng ngày hôm nay, các hộ bị thiệt hại dưới 30% thì cơ bản đã khắc phục xong.
Hộ bị thiệt hại dưới 70% đang chuẩn bị vật liệu để lợp sửa chữa lại nhà ở.
Dự kiến là sẽ hoàn thiện xong trong ngày hôm nay, mùng 1 tháng 5.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La đã ra quyết định truy nã số 09 ngày 14 tháng 11 năm 2019 đối với đối tượng Giàng A Nhà, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại bản Kim Bon.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã ra quyết định.
Truy nã số 03 ngày 10 tháng 12 năm 2021 đối với đối tượng Hoàng Thị Huế, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại tiểu khu 3, thị trấn Yên Châu, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Liên quan đến tội trộm cắp tài sản, Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã ra quyết định.
Truy nã số 02 ngày 17 tháng 10 năm 2016 đối với đối tượng Cà Văn Thân, sinh năm 1990.
hộ khẩu thường trú tại bản Giảng Lắc, phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La.
Và đối tượng Tráng Láo Lự sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại bản Nha Phên.
Xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, phải nhận quyết định truy nã số 06 ngày 29 tháng 6 năm 2015.
Của công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.